Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã tiếp nhận vụ án và ra quyết định khởi tố bắt tạm giam hai bị can.
Liên quan đến những hành vi gian lận trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia 2018 tại tỉnh Hòa Bình.
Ngày 3 tháng 8, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã tiếp nhận vụ án và ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam 4 tháng, lệnh khám xét chỗ ở, nơi làm việc đối với hai bị can Đỗ Mạnh Tuấn.
Phó hiệu trưởng trường phổ thông dân tộc nội trú trung học cơ sở và trung học phổ thông huyện Lạc Thủy.
Nguyễn Khắc Tuấn, chuyên viên phòng khảo thí, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hòa Bình.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, quy định tại Điều 356 Bộ Luật Hình sự.
Chiều cùng ngày, ông Bùi Trọng Đắc, Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hòa Bình.
Đã có buổi trao đổi với các cơ quan báo chí liên quan đến gian lận trong thi cử.
Trong đó ông Đắc đã gửi lời xin lỗi và nhận trách nhiệm người đứng đầu.
Tỉnh Hòa Bình. Trước tiên thì phải nói là như thế này, là tôi rất là tiếc và tôi xin được xin lỗi các bậc phụ huynh học sinh, xin lỗi các thầy giáo, cô giáo, xin lỗi các em học sinh đã xảy ra cái điều đáng tiếc này. Còn với trách nhiệm người đứng đầu, là chịu trách nhiệm quản lý nhà nước.
Tôi xin hoàn toàn chịu trách nhiệm những nội dung có liên quan về công tác quản lý của mình.
Rất là mong các anh các chị cùng chia sẻ với tôi những cái nội dung đó.
Tôi có cái suy nghĩ rằng là bây giờ thì cơ quan công an đang tiến hành xác minh rồi.
Thế thì chúng tôi chỉ chờ là cơ quan công an xác minh.
Sau khi xác minh xong có kết quả.
Thì chúng tôi sẽ.
Tiến hành theo cái chỉ đạo chung, đó là thực hiện theo cái kết luận của cơ quan công an.
Cái thứ nhất là chúng ta phải thực hiện theo quy chế thi.
Cái thứ hai nữa là chúng ta phải thực hiện theo cái quy định của pháp luật.
Hiện nay cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đang khẩn trương điều tra làm rõ toàn bộ vụ án để xử lý theo quy định của pháp luật.